Ngày 20 tháng 1, chính phủ Malaysia tuyên bố tiếp tục trả 110 container chứa rác thải nhựa về các quốc gia xuất xứ sau khi hoàn thành việc gửi trả 150 container rác thải loại này.
Nhà chức trách Malaysia cho biết 150 container ước chứa khoảng 3.737 mét khối rác thải nhựa đã được quốc gia này trở về các quốc gia xuất xứ.
Hầu hết là các nước phát triển như Mỹ, Anh, Nhật Bản, Canada, Tây Ban Nha và Pháp.
Chính phủ Malaysia cũng tuyên bố không chịu bất kỳ chi phí nào trong việc gửi trả các container rác thải nhựa và những công ty nhập khẩu những container rác này phải chịu toàn bộ chi phí.